Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đã kịp thời cứu hộ thành công 11 thuyền viên gặp nạn trên biển.
Theo đó, vào khoảng 21 h ngày 24 tháng 9, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị nhận được tin báo của tàu cá của ông Nguyễn Văn Diện.
Trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, cùng 10 thuyền viên đang gặp nạn trên biển, tại vị trí gần đảo Cồn Cỏ.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng điều động tàu ứng cứu, đồng thời yêu cầu đồn biên phòng Cồn Cỏ huy động lực lượng hỗ trợ.
Sau hơn một giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã tiếp cận và cứu thành công cả 11 thuyền viên đưa vào đảo Cồn Cỏ an toàn.